Thưa quý vị, vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng nay mùng 2 tháng 11, một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà số 103 đường Nguyễn Đình Chiểu, tổ 1, khóm 4, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang, khiến hai người tử vong.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy An Giang điều hai xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ phối hợp với lực lượng tại chỗ dập lửa.
Sau gần 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt, không cháy lan sang các nhà kế bên.
Lực lượng chữa cháy đã phá cửa kịp thời cứu ông Lâm Tuyền Dân sinh năm 1958, còn chị Thái Cẩm Châu sinh năm 1984, cháu ông Dân và con gái là Thái Bảo Trân sinh năm 2000.